Ban chỉ đạo chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới tỉnh Quảng Ngãi vừa quyết định công nhận 8 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Theo Văn phòng Điều phối chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới tỉnh Quảng Ngãi, các xã Bình Trung, Bình Thới huyện Bình Sơn, Hành Nhân, Hành Thiện, Hành Đức, Hành Phước, Hành Tín Đông và Hành Trung huyện Nghĩa Hành đều đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Với việc đủ điều kiện và đạt các tiêu chí, 8 xã này chính thức được công nhận là các xã đạt chuẩn nông thôn mới năm 2016.
Như vậy đến thời điểm này Quảng Ngãi có 24 xã được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong năm 2017, tỉnh Quảng Ngãi phấn đấu có thêm 18 xã đạt chuẩn nông thôn mới và một huyện về đích nông thôn mới là huyện Nghĩa Hành.